Qua tỉnh Hà Tĩnh, lực lượng cảnh sát tổ chức phân luồng, dẫn đường cho người dân di chuyển qua địa bàn. Khoảng 13 giờ 30 chiều ngày 4 tháng 10, Cảnh sát giao thông Hà Tĩnh cho biết đơn vị vừa phối hợp với lực lượng chức năng phân luồng, dẫn đường cho hơn 600 người di chuyển bằng xe máy về từ các tỉnh phía Nam qua chốt kiểm soát dịch đóng trên quốc lộ 1A, đoạn qua địa phận xã Kỳ Nam, thị xã Kỳ Anh. Cán bộ phòng cảnh sát giao thông cho hay đoàn này có khoảng 600 người, có cả trẻ em, trong đó có vài chục người quê Hà Tĩnh, Nghệ An, số còn lại về các tỉnh phía Bắc. Để đảm bảo công tác phòng dịch, Cảnh sát giao thông Hà Tĩnh phối hợp với lực lượng chức năng rà soát khai báo y tế.
Đối với những công dân Hà Tĩnh về tại địa phương sẽ phải khai báo y tế để được hướng dẫn cách ly.
Còn những công dân về từ địa phương khác đi qua Hà Tĩnh.
Chúng tôi sẽ dẫn đoàn đưa bà con rời địa bàn Hà Tĩnh để đến chốt kiểm dịch Nghệ An.
Cán bộ phòng cảnh sát giao thông công an Hà Tĩnh cho hay.
Nói chung, các lực lượng chức năng tỉnh Hà Tĩnh đã tổ chức phân luồng, dẹp đường.
Hỗ trợ nước uống, đồ ăn cho các công dân đi xe máy từ thành phố Hồ Chí Minh.
Và các tỉnh phía Nam về và qua địa bàn đảm bảo an toàn giao thông, phòng chống dịch bệnh.
Trước đó, dòng người về từ thành phố Hồ Chí Minh qua chốt Thừa Thiên Huế tăng đột biến với hàng nghìn lượt.
Lực lượng cảnh sát giao thông thuộc trạm Phú Lộc đã huy động 100% quân số hỗ trợ người dân di chuyển an toàn qua địa bàn tỉnh này.
Tại chốt kiểm soát Lăng Cô, thị trấn Lăng Cô, huyện Phú Lộc.
Đã đón hơn 1.800 phương tiện xe gắn máy, mô tô.
Của người dân rời tp hcm và các địa phương phía Nam về quê ở các tỉnh thành phía Bắc.
Số người di chuyển qua Huế ước tính khoảng hơn 3.000 người.
Trước tình hình này, trạm cảnh sát giao thông Phú Lộc đã huy động 100% quân số.
Và được tăng cường lực lượng từ các đơn vị khác để tham gia hướng dẫn người dân di chuyển an toàn theo đúng tuyến của mình.
Đối với người dân trở về tỉnh Thừa Thiên Huế.
Lực lượng làm nhiệm vụ trên đỉnh đèo Hải Vân giáp danh với Đà Nẵng.
Hướng dẫn bà con đến khai báo y tế.
Tại chốt kiểm soát số 5 thuộc thị trấn Lăng Cô.
Trước khi được chuyển đi cách ly.
Đối với người dân về các tỉnh phía Bắc.
Lực lượng cảnh sát giao thông hướng dẫn bà con di chuyển về trạm trung chuyển.
Ở phía bắc hầm Hải Vân.
Sau đó, lực lượng cảnh sát giao thông sẽ dẫn đường cho bà con lưu thông ra địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Đúng với lộ trình và quy định phòng chống dịch của tỉnh.
Một lãnh đạo trạm cảnh sát giao thông Phú Lộc cho biết.
Theo thông tin từ cơ quan chức năng huyện Phú Lộc.
Trong trưa ngày bốn tháng 10.
Các lực lượng địa phương và tình nguyện viên.
Chuẩn bị đón thêm một đoàn từ các tỉnh phía Nam lưu thông qua Thừa Thiên Huế.
Với số lượng hơn 600 xe gắn máy và khoảng 1.000 người dân.
Tại trạm trung chuyển Bắc Hải Vân.
Hơn 50 xe gắn máy của người dân di chuyển qua địa bàn bị hỏng hóc.
Đã được các tình nguyện viên hỗ trợ sửa chữa kịp thời.
Các địa phương tại Thừa Thiên Huế có tuyến quốc lộ 1 đi ngang qua.
Đang có kế hoạch tái thiết lập các trạm dừng nghỉ cơ động.
Để hỗ trợ người dân thức ăn, nước uống và xăng.
Chúng tôi đã đề xuất phòng cảnh sát giao thông tỉnh.
Bố trí thêm lực lượng dự phòng.
Hỗ trợ bà con di chuyển qua địa bàn tỉnh.
Khi số người về dự báo tiếp tục gia tăng.
Thưa quý vị, đón nhận dòng người hồi hương từ tâm dịch phía Nam.
Chắc chắn sẽ là gánh nặng đối với không ít địa phương.
Tuy nhiên, với tâm thế chủ động.
Chắc chắn các địa phương này sẽ làm tốt công tác tiếp nhận.
Phân loại người dân, đảm bảo kiểm soát dịch bệnh.
Với những thông tin trên.
Hy vọng chúng tôi đã mang đến cho quý vị những phút giây hữu ích.
Hãy bấm like, share và theo dõi kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Để tiếp tục nhận được những thông tin mới nhất.
về tình hình dịch COVID-19 cùng những thông tin đời sống.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.